Yên bắt hai đối tượng tàng trữ trái phép 6 bánh heroin, dùng súng chống trả lực lượng vây bắt. Ngang nhiên hoạt động trái phép trên đê Thụy Lôi, tỉnh Hưng Yên, nhưng các bãi tập kết vật liệu xây dựng vẫn chưa bị xử lý.
Trong phần tin quốc tế, Nga đặt nhiều kỳ vọng vào thành công của hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Mở đầu bản tin, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua. Phát biểu tại hội nghị tổng kết công tác Đảng năm 2018 và
Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, qua kết quả của hội nghị kiểm điểm tự phê bình và phê bình của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, có thể khẳng định tập thể Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương là một tập thể đoàn kết, vững vàng, kiên định, phát huy trí tuệ tập thể, thống nhất ý chí, hành động, nghiêm túc chấp hành cương lĩnh chính trị, điều lệ Đảng, giữ vững và phát huy vai trò lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt công tác công an.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã quán triệt sâu sắc và thực hiện nghiêm túc có hiệu quả đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước về đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân. Thực hiện tốt chức.